Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Trong vụ khu nhà trọ bị phóng hỏa khiến một người tử vong.
Xảy ra tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm vào tối ngày 31 tháng 3.
Trước đó khoảng 19 h ngày 31 tháng 3, căn nhà 6 tầng ở ngõ 60 phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một thi thể nữ.
Nghi can gây ra vụ hỏa hoạn trên là Trần Thị Thanh Hải, chú tỉnh Nam Định.
Hiện đang ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Theo lời khai của Hải, do bực tức vì nghi ngờ gia đình anh Chẩu Việt Hoàng là bạn trai của Hải.
Ngăn cản chuyện tình cảm nên đối tượng đã lên kế hoạch mua xăng và diêm.
Mang đến nơi anh Hoàng Công Việt là anh họ của Hoàng thuê trọ để phóng hỏa đốt xe hòng trả thù.
Hành vi nguy hiểm của đối tượng Hải đã làm một người tử vong.
Năm người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Chín chiếc xe máy tại tầng 1 của căn nhà bị cháy rụi hoàn toàn, nhiều xe khác bị hư hỏng.
Đến tiệm vàng giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Đối tượng Đặng Ngọc Sơn, trú tại huyện Nông Cống.
Đã bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 19 h ngày 2 tháng 4, Công an huyện Như Thanh nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại cửa hàng vàng Huy Hưởng ở huyện Như Thanh.
Vừa bị một thanh niên đeo khẩu trang đến giả vờ mua vàng.
Sau đó cướp giật 20 chỉ vàng 4 số 9 rồi bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 22 giờ cùng ngày.
Tổ công tác đã bắt giữ được thủ phạm gây ra vụ cướp.
Là Đặng Ngọc Sơn, thu giữ toàn bộ tăng vật là 20 chỉ vàng.
Tại cơ quan công an, Đặng Ngọc Sơn khai nhận do nợ nần nên đã nảy sinh ý định đi cướp giật.
Mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Văn Thiện, trú tại huyện Tây Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình và tin báo từ quần chúng nhân dân về đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các con nghiện.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Trần Văn Thiện.
Thu giữ tại nơi ở của đối tượng 8 túi ni lông có chứa gần 44 gram ma túy.
Qua đấu tranh, Thiện khai nhận số ma túy trên đối tượng mua từ các tỉnh phía Nam về chia nhỏ để bán cho các con nghiện.
Ngoài ra, liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy của Trần Văn Thiện.
Lực lượng công an còn bắt giữ đối tượng Bùi Thị Thu Hồng.
Thu giữ tại nơi ở của Hồng gần 16 gram ma túy cùng một dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết, tính từ 16 h ngày 3 tháng 4 đến 16 h ngày hôm nay 4 tháng.
Việt Nam ghi nhận 48.717 ca nhiễm mới.
Tại 62 tỉnh thành phố, giảm hơn 2.000 ca so với ngày hôm qua.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 55.873 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 206 triệu liều.
Học sinh các khối lớp 1, 2, 3, 4, 5, 6 thuộc 30 quận huyện thị xã của Hà Nội.
Sẽ trở lại trường học trực tiếp hai buổi một ngày từ ngày 6 tháng 4.
Sau thời gian dài học trực tuyến để phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhận được tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Về việc cho học sinh các khối lớp từ 1 đến 6 đi học trở lại.
Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Ubnd tp thống nhất về nguyên tắc theo đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo tại tờ trình này.
Giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Y tế cập nhật quán triệt đầy đủ.
Kịp thời thông tin quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế về việc triển khai các hoạt động giáo dục, đào tạo.
Và đảm bảo an toàn công tác phòng chống dịch bệnh trong các cơ sở giáo dục đào tạo tại địa phương.
Để hướng dẫn Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã triển khai tổ chức thực hiện.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã căn cứ tình hình thực tiễn dịch bệnh để quyết định và chịu trách nhiệm về việc.
Cho học sinh đi học trở lại trên địa bàn, tiếp tục hoàn thiện, tăng cường cơ sở vật chất, nhân lực cho lực lượng y tế trường học.
Ngày hai tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán tập đoàn FLC với vai trò đồng phạm giúp sức Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội.
Thao túng thị trường chứng khoán và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định, lệnh tố tụng theo quy định pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra, xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, các cá nhân thuộc Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan về hành vi.
Thao túng thị trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2022.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi hai, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc tại 21 địa điểm đối với các đối tượng liên quan.
Thông tin liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bảy bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng nguyên là Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh, Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái cùng là nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lê Văn Rẽ, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng và Trần Văn Hùng, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các bị cáo cùng bị truy tố tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Võ Tấn Thái vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, giai đoạn 2012-2015, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và xây dựng Khánh Hòa.
Được UBND tỉnh Khánh Hòa cấp phép làm chủ đầu tư hai dự án sinh thái tâm linh.
Cửu Long Sơn Tử và biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Quá trình cấp phép, các bị can đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất.
Cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong đó các bị can Nguyễn Chiến Thắng, Đào Công Thiên, Võ Tấn Thái và Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến việc cấp giao dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Còn bị can Lê Đức Vinh, Lê Văn Rẽ, Lê Mộng Điệp, Trần Văn Hùng.
Có sai phạm liên quan đến dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Tại phiên tòa sáng nay, sau phần khai mạc, hội đồng xét xử xoay quanh nội dung thẩm tra hồ sơ.
Lý lịch các bị cáo, người làm chứng cùng những người có nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài khoảng 4 đến 5 ngày.
Đến 20 giờ tối nay, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Khám nghiệm hiện trường vụ án mạng xảy ra trên đường Phạm Văn Chiêu.
Khiến một dân quân tự vệ tử vong, đồng thời tích cực truy tìm hung thủ gây ra vụ án.
Trước đó vào giờ cao điểm cùng ngày, anh Nguyễn Thành Huy, 21 tuổi, là dân quân tự vệ.
Thuộc phường 14 quận Gò Vấp đang làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Trước cổng trường học trên đường Phạm Văn Chiêu, phường 14, quận Gò Vấp.
Thời điểm này, một người đàn ông trung niên được cho là vi phạm giao thông.
Và xảy ra tranh cãi với anh Huy.
Người đàn ông sau đó đã rút dao trong người tấn công.
Khiến anh Huy bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng đối tượng sau khi gây án đã bỏ lại xe tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Gò Vấp đã lập tức vào cuộc truy tìm nghi can.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Những ai có mặt, chứng kiến hoặc đi ngang qua khu vực vào thời điểm xảy ra vụ án.
Biết thông tin về đối tượng, hãy đến cơ quan công an gần nhất.
Để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra, bắt giữ đối tượng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về vụ việc này trong các bản tin thời sự sau.